Hãng tin TASS của Nga đưa tin Bộ Nội vụ Nga đã phát lệnh truy nã Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky.
Ông Zelensky bị truy nã theo một điều khoản trong bộ luật hình sự của Liên bang Nga.
Tuy nhiên, lệnh trên không nêu rõ đó là điều khoản nào.
Hiện giới chức Nga cũng chưa đưa ra bình luận về lý do ông Zelensky bị đưa vào danh sách truy nã hình sự.
Bộ Ngoại giao Ukraine đã chỉ trích quyết định trên, đồng thời khẳng định không giống như những thông báo vô giá trị của Nga.
Lệnh bắt giữ nhà lãnh đạo Nga Vladimir Putin của Tòa hình sự quốc tế về tội ác chiến tranh là có thật và có hiệu lực thi hành ở 123 quốc gia.
Ông Zelensky sinh ngày 25 tháng 1 năm 1978. Ông trở thành Tổng thống Ukraine vào năm 2000.
Bên cạnh Tổng thống Zelensky, Nga cũng đưa một số chính trị gia nước ngoài và nhân vật công chúng vào danh sách truy nã.